Hướng dẫn người dân những điều nên và không nên làm khi xảy ra lũ lụt.
Để giảm thiểu thiệt hại do lũ lụt gây ra, người dân cần lưu ý những việc nên và không nên làm khi xảy ra lũ lụt.
Báo động ở mức độ thấp, cấp 1, cấp 2.
Cần chú ý theo dõi thông tin, hướng dẫn của chính quyền.
Theo dõi thông tin diễn biến lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Chủ động các biện pháp bảo vệ tính mạng, tài sản.
Báo động ở mức độ cao trên cấp 3.
Không đi qua những chỗ nguy hiểm như qua gầm, ven sông suối hoặc những nơi có nguy cơ sạt lở như đê, kè, cầu yếu.
Đảm bảo sử dụng nguồn nước sạch. Nước cần được khử trùng bằng chloramin B.
Tham gia hỗ trợ cộng đồng phòng, chống thiên tai.
Không chơi đùa, bơi lội hoặc đi lại trong vùng nước lũ.
Không vớt củi, đồ vật trôi trên sông.
Không đi vào khu vực nguy hiểm.
Không lội qua suối, qua ngầm khi đang có dòng chảy xiết.
Không đánh bắt cá, thăm ruộng khi đang có lũ.
Không để trẻ em chơi gần các kênh, mương rạch, cống thoát nước.
Tuyệt đối tuân thủ các chỉ đạo của cơ quan chức năng về phòng chống thiên tai khi có các cảnh báo tiếp theo.